Thời điểm sau Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đến nay, nhiều ngư dân tại Ninh Thuận liên tục trúng đậm tôm hùm giống.
Lộc biển đầu năm đã tạo thêm nhiều niềm tin cho bà con ngư dân về một vụ mùa đánh bắt bội thu.
Những ngày này tại làng biển Phú Thọ, phường Đông Hải, thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Luôn tất bật cảnh thuyền thúng thả lưới rũ khai thác tôm hùm giống.
Chỉ khoảng từ 3 đến 4 giờ thả lưới rũ, mỗi ngư dân có thể bắt được từ 5 đến 10 con.
Có thời điểm trúng đậm bắt được từ 70 đến 80 con tôm hùm giống.
Tôm hùm giống được mùa lại được giá cao, khiến cho làng biển những ngày đầu năm thêm vui và rộn ràng.
Sau khi khai thác, tôm hùm giống được bán ngay tại biển.
Tùy theo kích cỡ, tôm hùm sao có giá giao động từ 140 đến 250 ngàn đồng một con.
Tôm hùm xanh có giá từ 35 đến 37 ngàn đồng một con.
Trung bình mỗi buổi sáng khai thác, ngư dân có thể kiếm được từ 500 đến 800 ngàn đồng.
Cá biệt có ngư dân thu trên 3 triệu đồng sau vài tiếng bắt tôm hùm giống.
Nghề đánh bắt tôm hùm giống tuy mang lại nguồn thu nhập cao nhưng chỉ duy trì được một khoảng thời gian rất ngắn.
Thường bắt đầu từ tháng Chạp đến cuối tháng Giêng âm lịch là hết, nên bà con tranh thủ khai thác.